Sở Văn hóa và Thể thao tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức Ngày hội đua ghe thuyền rồng truyền thống tỉnh Thừa Thiên Huế năm 2000.
Chào mừng 72 năm Tết độc lập, thu hút hàng nghìn người dân và du khách đến theo dõi và cổ vũ.
Trong tiếng reo hò cổ vũ, tiếng trống kèn của người dân, hơn 300 vận động viên đến từ các địa phương trong tỉnh đã thi đấu tranh tài sôi nổi.
Cạnh tranh quyết liệt, nhiều lượt đua diễn ra đầy kịch tính, tạo nên một không khí sôi động trên sông Hương.
Giải đua ghe truyền thống được Sở Văn hóa và Thể thao duy trì và tổ chức hàng năm, không chỉ là cuộc thi tài thể thao.
Mà là hoạt động truyền thống mang tính văn hóa sâu sắc, được tổ chức định kỳ hàng năm chào mừng ngày Tết độc lập của đất nước.
Ngoài việc nâng cao đời sống tinh thần cho người dân, đây còn là sự kiện nhằm quảng bá hình ảnh của Huế đến với du khách.